Để tiết kiệm được sức lực và tránh tụ tập đông người, ngày 6 tháng 9, Hội Thiện nguyện BDS đã dùng hai chiếc xe cẩu móc lương thực chuyển đến các hộ dân ở chung cư Ấn Quang, quận 10.
Trước đó, đội dân quân đã phát đi thông báo yêu cầu người dân ở yên trong nhà, không tụ tập, đồ cứu trợ sẽ được phát đến tận cửa.
Môi trường chung cư tập thể cũ là môi trường dễ lây nhiễm. Được xây dựng từ năm 1968, chung cư Ấn Quang có 4 tầng, không có thang máy, với hơn 900 hộ dân đang sinh sống.
Mỗi xe chở khoảng 400 phần quà đặt giữa hai block chung cư để chuyển lên các hộ dân lầu 1 đến lầu 4 bằng việc gắn rơ móc.
Mỗi chuyến hàng sẽ có khoảng 5 túi quà, phía trên các tầng sẽ có các chiến sĩ bộ đội đứng đợi sẵn ở hành lang để đón lấy.
Mỗi block sẽ có khoảng 15 chiến sĩ bộ đội của Trung đoàn Gia Định và Sư đoàn 302 chia ra để phân phát cho người dân.
Bà con chỉ cần ở yên trong nhà, bộ đội sẽ mang quà đặt ở trước cửa mỗi hộ.
Những đuôi cần cẩu nối theo cả hy vọng khiến bà con đã không chỉ được tiếp tế lương thực, thực phẩm mà còn được tiếp thêm niềm tin, hy vọng về ngày chiến thắng.